các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Tình cảm mà trong giây phút uất hận, Quyết đã không làm chủ được mình, ra tay đâm vợ trọng thương.
Phiên xử hôm đó, thời gian trôi qua một cách khá chậm chạp.
Câu chuyện buồn của Quyết khiến người dự khán xót xa đến nhói lòng.
Quyết đáng trách nhưng cũng đáng thương.
Trước khi vướng lao lý, Quyết được xóm làng đánh giá tính tình hiền lành, chăm chỉ, biết lo cho gia đình.
Năm 2017, Quyết kết hôn với chị Nguyễn Thị L, 26 tuổi.
Cuộc sống làm nông nghiệp thu nhập không dư giả.
Năm 2018, Quyết vay tiền đi xuất khẩu lao động tại Đài Loan.
Năm 2021, khi con đầu lòng cứng cáp, chị L đến Bắc Ninh làm công nhân.
Quyết trình bày đi Đài Loan hai đợt, lần đầu năm 2018, 2021, lần hai năm 2022.
Thu nhập hàng tháng 20 cho đến 25 triệu đồng, chỉ giữ lại chút ít để chi tiêu.
Còn lại gửi về cho vợ để tích góp nuôi con, lo cho bố mẹ già.
Tuy nhiên, hai lần hết hợp đồng trở về quê, Quyết băn khoăn bởi tiền gửi về nhiều.
Nhưng nay không thấy đâu, gặng hỏi thì cả hai to tiếng.
Mâu thuẫn trong thời gian dài không thể hàn gắn.
Chị L về nhà ngoại sống để con lại cho bố mẹ chồng nuôi.
Giá như vợ chồng không xa cách thì chắc chẳng xảy ra bi kịch này.
Quyết khai đã cố gắng níu kéo tình cảm song bất thành, đành chấp nhận.
Tận sâu trong đôi mắt của Quyết, không khó để nhìn thấy những khoảng trống.
Mất mát, hụt hẫng và trông chênh sau biến cố của đời mình.
Những giọt nước mắt đó không chỉ là nỗi ân hận của một người phạm tội.
Mà còn là cả sự bất lực tiếc nuối của một người chồng.
Đối với Quyết, dông bão đã nổi lên từ nơi tưởng chừng là yên bình nhất.
Khoảng 9 giờ ngày 29 tháng 9 năm 2023, Quyết đến tòa án gặp thẩm phán làm thủ tục ly hôn.
Lúc thẩm phán thông báo chị L đã tiêu hết số tiền tích góp là tài sản chung.
Quyết bực tức chạy về nhà lấy con dao, sau đó điềm tĩnh yêu cầu tòa gọi vợ lên nói chuyện.
Sau khi nghe thẩm phán đọc biên bản có nội dung chị L ghi trong giấy ly hôn.
Sẽ hỗ trợ nuôi con mỗi tháng 1,5 triệu đồng.
Quyết đáp không cần.
Anh ta quay sang hỏi vợ, tiền tiêu hết rồi à, xe bán rồi à, vàng mất rồi à?
Chị L đáp ừ.
Vừa dứt lời, chị L bị Quyết rút dao tác động một nhát trúng ngực trái.
Nạn nhân vùng dậy bỏ chạy được vài bước thì ngã, bị tác động thêm 4 nhát, tổn hại sức khỏe 29.
Lúc đó, bị cáo rất bực vì vợ nói đã tiêu hết sạch số tiền gửi về.
Số tiền đó là công sức lao động của bị cáo sau nhiều năm xa xứ.
Quyết khai tại phiên xử.
Cũng tại phiên tòa, Quyết chốt bỏ lòng mình, nói rõ nguyên nhân ra tay độc ác với vợ như vậy.
Còn liên quan đến chuyện ghen tuông, nghi ngờ vợ đã ngoại tình.
Tất cả những ấm ức bấy lâu của Quyết bày tỏ không phải để nhận được sự cảm thông tha thứ.
Mà đơn giản là để một lần được nhẹ lòng.
Theo lời khai của bị cáo, hai vợ chồng bất hòa do Quyết nghi ngờ chị L ngoại tình.
Quyết khai trong một lần về phép đã phát hiện trong tủ của vợ có thuốc tránh thai nên nổi giận.
Hôm chờ làm thủ tục ly hôn tại Tòa án Nhân dân huyện Lộc Hà.
Thấy vợ được một người đàn ông lạ trở đến, sâu chuỗi mọi sự việc.
Lại nhớ tới việc cả hai từng tranh luận về nguồn gốc của thuốc tránh thai trong nhà.
Quyết mất hết lý trí, xuống tay gây án.
Chỉ vì phút nông nổi ghen tuông bóng gió, bị cáo đã tự đẩy bản thân bước qua lằn ranh thiện ác.
Nếu những nhát dao ấy khiến vợ tử vong, con cái bị cáo khi lớn lên hiểu chuyện sẽ nghĩ như thế nào?
Hành động của bị cáo không chỉ khiến bản thân mà còn kéo theo bao nhiêu người phải chịu cùng hệ lụy.
Bị cáo thấy có đáng không?
Thẩm phán Hồ Đức Quang, chủ tọa phiên tòa hỏi.
Trước những câu hỏi phân tích của vị chủ tọa, Quyết lặng đi rồi đáp.
Chỉ biết ân hận sau khi đã nguôi cơn giận, trước đó đầu óc bị cáo chỉ toàn nỗi thù tức.
Hội đồng xét xử phân tích, bất cứ sự việc gì cũng cần thông tin đa chiều.
Việc nghi ngờ vợ ngoại tình có đúng hay không cần phải có xác minh.
Bị cáo đi nước ngoài nhiều năm, vợ ở nhà nuôi con, lại chăm bố mẹ già.
Nên cần kiểm tra đã tiêu vào những việc gì, có hữu ích hay không.
Việc đến cơ quan bảo vệ công lý gây án là quá coi thường pháp luật.
Tại phiên tòa, chị L kiệm lời, không nhắc đến chuyện tiền bạc, phủ nhận ngoại tình.
Cho rằng Quyết là người hay ghen, đồng thời xin tòa giảm nhẹ hình phạt cho Quyết.
Sau vụ việc này, vợ chồng Quyết đã được tòa đồng ý cho thuận tình ly hôn.
Mong rằng chuỗi tháng ngày tiếp theo trong trại giam, Quyết sẽ cải tạo thật tốt.
Bình thản hơn khi nhớ về bi kịch đã qua để hướng tới một tương lai mở rộng phía trước.
Nhận định hành vi của bị cáo nguy hiểm cho xã hội, coi thường pháp luật và tính mạng người khác.
Việc nạn nhân không chết là do được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng theo tòa, bị cáo đã thể hiện sự ăn năn, hối lỗi, luôn hứa vứt bỏ thù hận.
Vì thế bên cạnh tuyên bản án nghiêm minh thì cũng cần cho thấy sự khoan hồng, hợp lý hợp tình.
Sau khi cân nhắc các tình tiết tại phiên sơ thẩm vừa qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Quyết mức án 8 năm tù về tội giết người.
Quyết phạm tội, đương nhiên phải nhận sự trừng phạt của pháp luật bằng một bản án nghiêm minh.
Nhưng đâu đó vẫn còn nhiều điều day dứt nuối tiếc.
Mong rằng chuỗi tháng ngày tiếp theo trong trại giam, Quyết sẽ cải tạo thật tốt.
Bình thản hơn khi nhớ về bi kịch đã qua để hướng tới một tương lai rộng mở phía trước.
Tha thứ cho bản thân và tất cả.
Cả nhà ba người bỏ mạng vì lá đơn ly hôn.
Một vụ thảm án đau lòng xảy ra đúng vào ngày gia đình Việt Nam 28 tháng 6 năm 2021.
Lẽ ra đó là ngày hạnh phúc với chị Đào Thị Sim ở thôn Bái Trang, xã Quỳnh Hoa, Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Thì lại là ngày tang thương nhất khi các con của chị mất cả mẹ.
Cả ông bà ngoại chỉ vì hành động tàn ác của người cha vũ phu.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 6 năm 2021, Đào Văn Thịnh, chồng chị Sim.
Đến nhà của ông Đào Đình Cửu, sinh năm 1946, và bà Vũ Thị Mộc.
Sinh năm 1946, là bố mẹ vợ ở cùng thôn để nói chuyện.
Quá trình nói chuyện, Thịnh xảy ra mâu thuẫn với vợ và bố mẹ vợ nên đe dọa đốt cả nhà bố vợ.
Thấy vậy ông Cửu đã chửi Thịnh là đồ khốn nạn, rồi thách con rể làm cái việc mà anh ta vừa đe dọa.
Đang sẵn cơn uất ức vì vợ nhất mực đòi ly hôn, giờ lại bị bố vợ chửi.
Nên Thịnh đã chạy xuống bếp lấy con dao mác chạy lên nhà rồi sát hại bố vợ.
Chị Đào Thị Sim và mẹ đẻ thấy vậy lao vào ôm Thịnh để can ngăn.
Nhưng cũng bị Thịnh xuống tay đoạt mạng.
Sau đó, Thịnh cởi áo vắt lên dây phơi, rút chiếc vỏ chăn đang phơi ở dây xuống đắp cho mẹ vợ.
Đối tượng rửa chân tay rồi đi xe máy về nhà cùng thôn để tắm giặt thay quần áo.
Sau đó, Thịnh ra công an xã Quỳnh Hoa tự thú.
Tại hiện trường, ông Cửu bỏ mạng trong tư thế ngồi trên ghế ở ngoài sân.
Riêng bà Mộc và chị Sim được phát hiện nằm trên đường dẫn ra ngõ.
Cạnh nạn nhân Sim, cơ quan chức năng phát hiện một lá đơn ly hôn.
Khi lên công an xã Quỳnh Hoa đầu thú, Thịnh nói mình đã hãm hại vợ và bố mẹ vợ và muốn công an bắt mình.
Tuy nhiên, trước thái độ bình tĩnh và không hề tỏ ra run sợ, Thịnh đã khiến một cán bộ công an xã nghĩ rằng anh đang đùa.
Phải đến lần thứ hai Thịnh khẳng định điều đó thì anh mới gọi điện xuống thôn Bái Trang để yêu cầu xác minh thì đúng là như vậy.
Được biết, vợ chồng Thịnh lấy nhau được hơn một năm thì chị Sim sinh con gái đầu lòng.
Khi con gái đầu cứng cáp, vợ chồng Thịnh chuyển vào Tây Nguyên buôn bán tinh dầu từ cao su, lốp xe đã qua sử dụng.
Cách đây 5 năm, khi chị Sim sinh bé gái thứ hai thì ba mẹ con về quê ở hẳn với bố mẹ chồng.
Còn Thịnh vẫn làm ăn trong miền Nam và thi thoảng về quê thăm vợ con.
Khoảng đầu năm 2020, Thịnh chính thức về hẳn với vợ con.
Cũng từ đây, mâu thuẫn gia đình thường xuyên xảy ra.
Bản thân Thịnh là đối tượng nghiện, từng nhiều lần đánh vợ, thậm chí có lần đổ xăng vào người dọa đốt vợ.
Phía chị Sim đã nhiều lần bỏ về nhà bố mẹ đẻ, nhưng vì thương hai đứa con gái còn nhỏ nên lại về sống với Thịnh.
Gần đây, chị Sim làm đơn ly dị chồng. Cơ sở thôn xóm đã tổ chức hòa giải nhưng không thành.
Theo lời một người hàng xóm khác sống gần nhà Thịnh, sau khi xảy ra vụ việc thương tâm.
Có tin đồn chị Sim và cháu họ có quan hệ mập mờ nên Thịnh ghen tuông, vác dao đến xử lý.
Một hàng xóm cho biết, tôi ở gần nhà và khẳng định không có việc ấy.
Cháu bé mới học lớp 10 là con em gái Đào Văn Thịnh.
Do mẹ đi làm xa nên gửi cháu ở nhà, nhưng Thịnh rất hay đánh cháu, còn gạ gẫm cháu hút chích.
Chị Sim nhiều lần thấy việc này nên can cháu không dính vào Thịnh vì sợ cháu nghiện giống bác.
Rồi gọi điện cho mẹ cháu đón ra Hải Phòng ở.
Chẳng ngờ người chống đi bù lu bù loa với cả xóm là vợ mình ngủ cả với cháu.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 6 năm 2021, chị Đào Thị Sim, sinh năm 1978, vợ Thịnh.
Có đến Ủy ban Nhân dân xã Quỳnh Hoa xin các thủ tục để chuyển giấy ly hôn lên Tòa án Nhân dân huyện Quỳnh Phụ.
Ở địa phương, Thịnh có biểu hiện hay tụ tập và nghi nghiện nên nằm trong diện nghi nghiện của ban công an xã.
Vào sáng ngày 25 tháng 6, qua các nguồn tin của quần chúng nhân dân, công an xã Quỳnh Hoa có đưa Thịnh đi test nhanh về chất cấm tại trung tâm y tế huyện Quỳnh Phụ.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm anh ta lại âm tính.
Bà con hàng xóm và chính quyền địa phương đã tổ chức tang lễ cho ba nạn nhân xấu số.
Có mặt tại đám tang, nhiều người không tin vào mắt mình trước việc Thịnh ra tay hãm hại cả gia đình nhà vợ một cách độc ác và tàn nhẫn đến vậy.
Có mặt tại tang lễ, anh Nam hàng xóm cho biết, trước đây vợ chồng Thịnh đã nhiều lần xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Sáng nay khi xảy ra vụ việc tại địa phương, không ai hay biết Thịnh gây án như thế nào.
Khi Thịnh đến công an đầu thú thì người dân địa phương mới biết.
Bởi sáng nay mọi người đi làm đồng, không ở nhà nên không ai.
Hay biết chuyện gì xảy ra.
Cũng theo lời anh Nam, sau khi hãm hại cả nhà vợ, trên đường tới công an đầu thú, Thịnh gặp người quen và có nói.
Lần này cháu đi luôn, chắc không về nữa.
Tuy nhiên khi nghe thấy vậy, không ai dám tin vào tội ác tày trời mà hắn đã gây ra.
Tối 27 tháng 6, Thịnh uống rượu với người thân và bảo rằng bây giờ cháu tu trí làm ăn rồi, không còn chơi bời nghịch nghiệm nữa.
Nghe Thịnh nói vậy, mọi người nghĩ rằng hắn đã tỉnh ngộ, làm ăn, không ngờ lại ra tay độc ác như vậy.
Chia sẻ về chị Si.
Hàng xóm cho biết, chị Sim là người hiền lành, chịu khó và có nhan sắc ở địa phương nên khá nhiều người muốn hỏi làm vợ.
Liên quan đến vụ việc này, sau thời gian điều tra, cơ quan tố tụng đã chuyển hồ sơ truy tố Thịnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đào Văn Thịnh.
Căn cứ vào các tình tiết lời khai tại tòa và các quy định của pháp luật, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đào Văn Thịnh mức án tử hình.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.